Từ ngày 29 tháng 8, các trường học trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức cho học sinh tựu trường năm học mới 2000.
Tại huyện Thuận Nam, vùng chịu nhiều thiệt thòi do hạn hán kéo dài, nhiều gia đình nghèo đang nỗ lực vượt khó để con em mình được đến trường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Ninh Thuận.
Không có đất sản xuất, nhiều năm qua gia đình chị Tạ Thị Kim, dân tộc Chăm ở xã Phước Ninh, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận, sinh sống bằng nghề chăn cừu.
Năm trước, vì hạn hán, gia đình chị phải di chuyển đàn cừu đi kiếm ăn ở nơi khác nên đứa con trai lớn của chị phải nghỉ học để phụ giúp bố mẹ.
Năm học 2016-2017 này, với mong muốn các con được học chữ để sau này không còn vất vả nữa, chị Kim quyết tâm khắc phục mọi khó khăn để cho con đi học.
Hồi đó giờ cũng khó khăn, bây giờ cũng cho nó đi học à, không có muốn con nghỉ nữa đâu, con học tới nơi tới chốn giống giống người ta thôi.
Là hộ nghèo, mỗi ngày con trai bà Bá Thị Mỹ Rãi ở xã Phước Ninh.
Huyện Thuận Nam phải đi bộ gần 5 km mới đến được trường nên đã ảnh hưởng nhiều đến kết quả học tập của em.
Cảm thông và chia sẻ với hoàn cảnh khó khăn của gia đình, nhà trường đã vận động các mạnh thường quân hỗ trợ tặng cháu một chiếc xe đạp để đến trường.
Hiện tại nhiều trường học ở vùng hạn hán tỉnh Ninh Thuận đã được đầu tư sửa chữa, xây mới, tạo môi trường học tập thân thiện hơn.
Đây cũng là niềm động viên để thầy và trò phấn khởi bước vào năm học mới.
Một số em có hoàn cảnh gia đình khó khăn thì cái nguy cơ mà các em bỏ học rất là cao, nhưng mà nhà trường đã phối hợp rất là tốt.
Thường xuyên cùng với lại phụ huynh, chính quyền địa phương cũng như là hội cha mẹ học sinh là thường xuyên đến thăm hỏi, vận động các em.
Vượt qua được mọi khó khăn do hạn hán kéo dài, những buổi học trước ngày khai trường đã tạo không khí vui vẻ chào đón năm học mới.
Đồng thời cũng là động lực để đội ngũ giáo viên ở vùng hạn Ninh Thuận cố gắng, nỗ lực.
Chung tay góp sức vào sự nghiệp chồng người cho đất nước mai sau.